Thông tin từ Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết, một lượng lớn ma túy vừa trôi giạt vào vùng bờ biển Tam Thanh.
Thuộc xã Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa được đồn biên phòng Tam Thanh phát hiện và tiến hành thu gom.
Khoảng 16 h ngày 30 tháng 11, người dân xã Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ phát hiện một can nhựa chứa nhiều bánh màu trắng được xác định là heroin.
Ngay lập tức, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã triển khai lực lượng đi dọc bờ biển để tiếp tục tìm kiếm, tuyên truyền và vận động nhân dân.
Giao nộp số ma túy vớt được trên bờ biển. Đến 21 giờ cùng ngày đã thu giữ được 25 bánh heroin.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam đang phối hợp với công an tỉnh Quảng Nam và các ngành chức năng của địa phương.
Tiến hành điều tra xác minh nguồn gốc số heroin này.